Chỉ sau 30 ngày Hà Nội công bố hết dịch tả lợn châu Phi và chi hơn 1.000 tỷ đồng để hỗ trợ triển khai nhiều giải pháp chống dịch.
Nhưng hiện dịch bệnh này lại tái phát ở hàng trăm xã phường thị trấn trên địa bàn thành phố.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội, tính đến thời điểm hiện tại.
Dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 32.000 hộ chăn nuôi, chiếm 40% tổng số hộ, cơ sở chăn nuôi thuộc 24 quận, huyện, thị xã.
Số lợn mắc bệnh phải tiêu hủy hơn nửa triệu con, chiếm gần 30% tổng đàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao thanh tra tiến hành kiểm tra rà soát toàn bộ quy trình phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Tại các huyện, tránh để xảy ra tình trạng khai khống lợn mắc bệnh để nhận tiền hỗ trợ.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện cần tăng cường kiểm tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ bệnh dịch đến từng hộ chăn nuôi.
Phát hiện và xử lý sớm triệt để, hướng dẫn triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống, xử lý bệnh theo quy định.
Kịp thời thông tin tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng về các quy định và biện pháp phòng chống dịch bệnh.